Trong 2 ngày cuối tuần qua thì có khoảng 2.000 trẻ từ 1 đến 10 tuổi tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh về Hà Nội khám.
Và làm xét nghiệm sán lợn tại Viện Sốt Z Ký sinh trùng và Côn trùng Trung ương, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Kết quả cộng dồn của những ngày qua tại hai viện này cho thấy là đã có khoảng 209 cháu bé dương tính với sán lợn.
Ngoài 209 trường hợp có kết quả dương tính với ấu trùng sán lợn.
Bệnh viện cũng phát hiện nhiều trẻ dương tính với ấu trùng sán chó mèo, sán lá gan.
Con số này có thể tiếp tục tăng lên bởi nhiều trường hợp xét nghiệm vẫn đang chờ kết quả.
Trước đó, năm 2018, cơ quan y tế đã từng phát hiện một ổ bệnh với hơn 100 người mắc sán lợn ở huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Khi đó, đã phát hiện 108 trên 904 người có kết quả xét nghiệm dương tính với sán lợn.
Các bác sĩ cho biết việc nhiễm ký sinh trùng có thể do nhiều nguồn khác từ môi trường sống.
Thực phẩm, nguồn nước, vệ sinh cá nhân, đồ chơi của trẻ em.
Vì thế việc xác định chính xác nguyên nhân.
Trẻ nhiễm sán lợn ở Bắc Ninh phải chờ cơ quan chức năng.